Tối ngày 10 tháng 11 tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp cùng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổ chức lễ trao giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đây là một trong những sự kiện đầy ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc.
Thống nhất Việt Nam, ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2020.
Ban tổ chức giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc lần thứ 14 đã nhận được 1.161 tác phẩm.
Dự thi hợp lệ của năm thể loại: báo in, báo điện tử, phát thanh, truyền hình và ảnh báo chí của trên 100 cơ quan.
Báo chí ở trung ương và địa phương.
Hội đồng trung khảo đã chọn được 81 tác phẩm xuất sắc để trao một giải đặc biệt, 5 giải A, 14 giải B, 29 giải C, 32 giải khuyến khích.
Các tác phẩm tham dự giải năm nay được các tác giả đầu tư bài bản, chất lượng và cách thức thể hiện mang tính báo chí cao.
Phản ảnh nhiều lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.